Trong thời đại Internet phát triển rộng rãi, đặc biệt là trong giai đoạn ngành công nghiệp điện ảnh toàn cầu.
Đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19, một giải pháp được nhiều hãng phim thực hiện.
Là đưa phim lên các nền tảng trực tuyến hay thị trường bán lẻ kỹ thuật số.
Giải trí trực tuyến đã trở thành một xu hướng có tính toàn cầu.
Thậm chí là xu hướng nổi trội trong lĩnh vực phát hành phim hiện nay.
Cùng với xu thế giải trí của thế giới, khán giả Việt Nam cũng tìm đến các nền tảng giải trí trực tuyến.
Số người xem phim trực tuyến ngày càng nhiều, đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh kéo dài. Đối với Keng Movie thì trong cái thời gian vừa qua ấy, thì chúng tôi đã xây dựng một cái kho nội dung rất là đa dạng, phong phú với các cái thể loại phim thế mạnh của Keng, đó là các cái phim phát hành.
Phim song song với Hàn Quốc, với Trung Quốc, phim với Thái Lan, Ấn Độ, rồi là các kho phim của cái nhà sản xuất phim bom tấn của Hollywood. Lượng người dùng mà tăng trưởng ấy, thì nó lên đến hơn 30% so với dịp trước Tết. Thì đấy là một cái mà xu hướng mà tôi nghĩ là tăng trưởng rất là mạnh. Phát triển giải trí trực tuyến, nhất là mảng điện ảnh, là xu hướng tất yếu.
Các đơn vị cung cấp nội dung và nền tảng giải trí đang nỗ lực đầu tư.
Để trở thành sự lựa chọn được ưu tiên của công chúng.
Vì với cái người thưởng thức phim thì tôi không phải mất thời gian đi đặt vé.
Rồi kiếm phòng, kiếm phim ở các rạp chiếu, rồi là tìm chỗ ngồi phù hợp.
Những cái yếu tố đấy đã được giải quyết hết.
và cũng nói thêm là phim trực tuyến tôi không phải mất thời gian đi đặt vé
Hơn rất là nhiều so với việc là bạn đi ra ngoài rạp.
Thế còn về phía nhà sản xuất thì là cái việc mà phát hành trên mạng cũng giúp cho họ.
Bớt đi cái chi phí của việc thuê nhân công, của việc thuê phòng vé.
Của việc quảng bá tại các phòng vé.
Nền tảng trực tuyến ngày càng chứng minh được tiềm năng của mình.
Kích thích các mô hình giải trí truyền thống thay đổi và thích nghi.
Sự chuyển dịch phát hành các bộ phim lên nền tảng số.
Chính là xu hướng lâu dài.
Mà ngành công nghiệp giải trí đang hướng tới.
Các nhà làm phim Việt Nam cần nắm bắt xu hướng này.
Để mang phim đến với khán giả nhiều hơn.